Phiên họp lần thứ 7 nhóm công tác liên hợp giữa các tỉnh Lai Châu, Hà Giang, Lào Cai, Điện Biên của Việt Nam và tỉnh Vân Nam Trung Quốc vừa được tổ chức tại thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Tại phiên họp, hai bên nhất trí duy trì giao lưu, hợp tác giữa các cấp, các ngành địa phương, triển khai xúc tiến thương mại, đầu tư.
Thông qua tổ chức các hội trợ thương mại biên giới, hội nghị xúc tiến đầu tư, gặp mặt các doanh nghiệp, tăng cường xây dựng cơ sở hạ tầng các cửa khẩu và lối mở.
Thực hiện các biện pháp tăng lưu lượng người, hàng hóa qua các cửa khẩu, lối mở.
Hai bên phối hợp trong công tác quản lý biên giới và bảo vệ an ninh trật tự khu vực biên giới.
Thông qua cơ chế hợp tác cảnh vụ giữa lực lượng công an, biên phòng hai bên.
Kết thúc phiên họp, lãnh đạo 4 tỉnh biên giới Việt Nam và tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã ký biên bản ghi nhớ phiên họp lần thứ 7.
Nhóm công tác liên hợp giữa bốn tỉnh biên giới Việt Nam và tỉnh Vân Nam Trung Quốc và năm văn kiện hợp tác song phương.
Hai bên nhất trí phiên họp lần thứ 8 sẽ được tổ chức tại tỉnh Vân Nam, Trung Quốc trong năm 2020.